Và các bạn, mở đầu bản tin trưa nay là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý. Thưa quý vị, sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, mới đây tại khu vực đường liên thôn thuộc thôn Thọ Thú, xã Ngọc Trung, huyện Ngọc Lặc, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Cục Hải quan Thanh Hóa.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại nơi ở của đối tượng Mừng, lực lượng công an đã thu giữ 135 viên nén hình trụ tròn màu đỏ, khoảng 12 gam nghi là ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Qua kết quả đấu tranh ban đầu được biết, Lục Văn Sáo chính là đối tượng cầm đầu đường dây mua bán vận chuyển ma túy này.
Lợi dụng việc Hà Thị Mạch là giáo viên, Sáo đã câu kết với Mạch điều hành một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy lớn từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Trong đó Phạm Thị Quý sang Lào mang ma túy về cho Sáo và Mạch đưa cho Nguyễn Thị Mừng bán lẻ tại nhà ở xã Thiết Kế, huyện Bá Thước.
Thưa quý vị, một đường dây tội phạm ma túy hoạt động xuyên quốc gia vừa bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đấu tranh triệt phá thành công.
Đây là chuyên án có số lượng ma túy tổng hợp được vận chuyển từ châu Âu về Việt Nam qua đường hàng không bị thu giữ lớn nhất từ trước đến nay.
Thủ đoạn mà các đối tượng sử dụng là đóng gói tinh vi 127 kg ma túy vào trong các hộp sữa trẻ em.
Rồi tra trộn vào các kiện hàng gửi theo đường hàng không từ châu Âu về Việt Nam.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên antv.
Đầu tháng 4, qua công tác nắm tình hình, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy nhận được thông tin về một đường dây mua bán vận chuyển ma túy số lượng lớn.
Từ châu Âu qua đường hàng không về Việt Nam tiêu thụ.
Sau khi nắm thông tin, các trinh sát xác định Phan Hữu Thành, 30 tuổi, quê ở Hải Dương, đối tượng nhiều tiền án tiền sự, là mắt xích nhận ma túy ở Việt Nam.
Xác định đây là đường dây mua bán vận chuyển ma túy với số lượng rất lớn, gồm nhiều đối tượng liên quan đến nhiều địa phương.